Hiện nay thì dịch bệnh COVID-19 đã lây lan ở 212 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Tính đến sáng ngày hôm nay thì thế giới có hơn 3 triệu 500 nghìn người dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tổng số ca tử vong là 248.000 người và hơn 1,1 triệu ca bệnh đã hồi phục.
Việt Nam tiếp tục không ghi nhận thêm ca nhiễm mới và Mỹ thì vẫn là tâm dịch của thế giới.
Với hơn 1 triệu ca nhiễm và 68.000 ca tử vong.
Xếp sau Mỹ là Tây Ban Nha, Italia, Anh, Pháp và Đức.
Tại châu Mỹ, thì Bộ Y tế Brazil thông báo là số ca mắc COVID-19 tại nước này đã lên tới hơn 100.000 ca.
Trong đó có 7.052 ca tử vong.
Hệ thống bệnh viện, nhà tang lễ và nghĩa trang bị quá tải.
Trong khi các ca mắc hàng ngày thì vẫn tăng theo cấp số nhân.
Tại châu Phi, Algeria thì xếp thứ tư ở châu Phi về tổng số ca mắc COVID-19.
Sau Nam Phi, Ai Cập và Maroc, nhưng lại là nước có số ca tử vong cao nhất châu lục.
Với tỷ lệ là gần 10%.